Một người nông dân tại tỉnh Điện Biên đã tự chế tạo ra máy gặt lúa.
Không chỉ tự giúp nâng cao năng suất thu hoạch mà chiếc máy còn giúp đỡ được rất nhiều nông dân.
Hãy cùng phóng viên truyền hình nhân dân tìm hiểu về chiếc máy gặt của anh.
Mặc cho cái nắng nóng oi ả giữa tháng 5, anh Trần Văn Trung cùng với chiếc máy gặt lúa cứ thoăn thoắt trên đồng ruộng.
Nhiều người dân ở đây cho biết máy gặt này có nhiều ưu điểm.
Gặt nhanh hơn, lúa xếp dãy gọn gàng và không rụng hạt, lại cho năng suất.
Gấp khoảng 20 người gặt bằng liềm theo cách truyền thống.
Máy gặt lúa xếp dãy do chính tay anh Trung tự chế tạo.
Học hỏi kinh nghiệm từ internet, sách, báo.
Trong vòng hơn một năm và thất bại một lần thì nay anh đã có được chiếc máy ưng ý.
Anh tận dụng động cơ của xe máy cũ, thanh sắt, khung xe, chế tạo lại làm máy gặt. So với gặt thủ công thì bà con cũng rất là tin tưởng và rất rất là thích dùng cái loại máy gặt bằng tay như thế này. Khi thu gom lúa nó cũng nhanh mà phơi nó tiện.
Thì máy này nó phù hợp với tất cả mọi địa hình, nhất là khu vực mình ruộng nhỏ bé và ruộng bậc thang nhiều. Thế là cái điểm lớn và mạnh nhất của máy. Từ đầu vụ đến nay, anh Trung đã đi gặt cho bà con ở Thanh Sương được gần một tuần.
Cứ 20 đến 30 phút là đã xong được thửa 1.000 mét vuông.
Lúa gặt xong được xếp theo hàng đều tăm tắp.
Bà con nông dân cứ thế phơi lúa rồi hôm sau đến mang về.
Sự hài lòng của bà con là động lực để anh Trung tiếp tục chế tạo ra những chiếc máy khác.
Phục vụ cho chính gia đình cũng như để giúp đỡ bà con nông dân.
Ở vùng sâu, vùng xa, vùng cao đỡ vất vả.